Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội vừa cho biết, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 7 tháng 1.
Đơn vị này sẽ bán thêm đợt vé tàu Tết Nguyên đán 2020.
Theo đó, một số chuyến tàu của công ty trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh chạy trước và sau Tết Canh Tý 2020.
Sẽ được nối thêm toa xe, bổ sung thêm chỗ để đáp ứng nhu cầu của hành khách.
Cụ thể các tàu chạy hướng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh trong các ngày từ 13 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Được cung cấp thêm 418 chỗ giường nằm, 1.200 chỗ ghế ngồi.
Các tàu chạy hướng Tp Hcm Hà Nội trong các ngày từ 15 tháng 1 đến mùng 5 tháng 2 năm 2020.
Được cung cấp thêm 418 chỗ giường nằm, 1.200 chỗ ghế ngồi.
Trong dịp mở bán vé đợt 3 này sẽ đưa thêm 45 toa xe được nâng cấp cải tạo.
Có chất lượng cao ra vận hành để phục vụ hành khách.
Việc bán vé được thực hiện qua các hình thức trực tiếp tại các cửa bán vé trong các ga đường sắt.
Trên ba trang web là gsvn vn, vétauonline vn, vétàu com vn.
Trên các ứng dụng Momo, Viettel Pay, VNPay, Vimo, Sendor.
Qua các đại lý bán vé tàu hỏa của đường sắt Việt Nam.
Và qua tổng đài bán vé và chăm sóc khách hàng 1900 109.